Thưa quý vị, theo dự báo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Năm 2024, cần lưu ý hoạt động của bão, áp thấp nhiệt đới tập trung nhiều hơn vào nửa cuối mùa bão.
Bão và áp thấp nhiệt đới hình thành trên Biển Đông có thể sẽ nhiều hơn, hiện tượng nắng nóng sẽ khắc nghiệt hơn.
Theo ông Hoàng Phúc Lâm, Phó Giám đốc Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Điều kiện El Nino tiếp tục duy trì từ tháng 3 đến tháng 5 năm 2024.
Từ tháng 6 đến tháng 8 năm 2024, dự báo ENSO có khả năng chuyển sang trạng thái trung tính.
Từ tháng 3 đến tháng 5 năm 2024, trên Biển Đông ít có khả năng xuất hiện bão hoặc áp thấp nhiệt đới.
Dự báo không khí lạnh hoạt động yếu hơn so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Trong nửa cuối tháng 2 và tháng 3, rét đậm rét hại chỉ xuất hiện cục bộ ở vùng núi phía Bắc.
Ngoài ra, hiện tượng mưa nhỏ, mưa phùn ở khu vực Bắc Bộ tiếp tục xuất hiện nhiều hơn trung bình nhiều năm.
Trong thời kỳ nửa cuối tháng 2 và tháng 3.
Trên phạm vi cả nước có khả năng xảy ra các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như rông, lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Đặc biệt, các đợt không khí lạnh ảnh hưởng đến nước ta trong thời kỳ chuyển mùa tháng 4 và tháng 5.
Từ tháng 3 đến tháng 5, trên phạm vi toàn quốc, nhiệt độ trung bình phổ biến cao hơn khoảng 0,5 đến 1,5 độ so với trung bình nhiều năm.
Dự báo từ tháng 7 năm 2024, bão hoặc áp thấp nhiệt đới có khả năng xuất hiện trên Biển Đông.
Và có thể ảnh hưởng đến các tỉnh phía Bắc nước ta.
Khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ, hiện tượng nắng nóng và nắng nóng gay gắt có khả năng xuất hiện nhiều hơn.
Đề phòng xảy ra nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Từ tháng 6 đến tháng 8 năm 2024, nhiệt độ trung bình trên cả nước phổ biến cao hơn so với trung bình nhiều năm, khoảng từ 0,5 đến 1,5 độ C.
Bắc Bộ có tổng lượng mưa trên khu vực phổ biến ở mức xấp xỉ so với trung bình nhiều năm.
Riêng khu vực Nam Trung Bộ tháng 7 năm 2024, tổng lượng mưa phổ biến cao hơn khoảng 15 đến 30%.
Khu vực Trung Trung Bộ, tổng lượng mưa tháng 8 năm 2024 cao hơn 10 20% so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Nếu với diễn biến như vậy thì năm 2024 cần lưu ý hoạt động của bão, áp thấp nhiệt đới.
Tập trung nhiều vào nửa cuối mùa bão, bão hoặc áp thấp nhiệt đới hình thái trên Biển Đông có thể sẽ nhiều hơn.
Hiện tượng nắng nóng tại khu vực Nam Bộ, khu vực Tây Bắc Bắc Bộ và Trung Bộ có khả năng đến sớm và xuất hiện nhiều hơn so với trung bình nhiều năm.
Không những vậy, thời tiết trở nên cực đoan trong năm 2024.
Chuyên gia biến đổi khí hậu và cảnh báo thiên tai cho biết năm nay sẽ có sự chuyển pha liên tục của các hình thái thời tiết.
El Nino sẽ kết thúc vào tháng 4 và chuyển sang giai đoạn trung tính trong khoảng các tháng 5, tháng
Sau đó có sự chuyển pha đột ngột sang La Nina từ khoảng tháng 7 và kéo dài đến hết năm.
Chính vì vậy, thời tiết sẽ có nhiều biến động và nhiều hình thái thời tiết cực đoan như nắng nóng, mưa rông, lũ lụt và bão nhiều.
Về nhiệt độ, miền Bắc và miền Trung khả.
Năng vẫn còn không khí lạnh, miền Nam duy trì nắng nóng.
Sang tháng 4, nền nhiệt tăng đột ngột và duy trì đến hết tháng 7.
Nhiệt độ trung bình các tháng ở hầu hết các vùng của Việt Nam sẽ có mức cao hơn 0,75 đến 1,5 độ C so với trung bình nhiều năm trước.
Riêng các tháng 5 và tháng 6 sẽ có mức nhiệt cao nhất và không loại trừ khả năng ghi nhận kỷ lục nhiệt độ.
Các nghiên cứu gần đây cũng cho thấy rằng biến đổi khí hậu đang chi phối các hình thái thời tiết thay vì các pha ENSO.
Chính vì vậy, những diễn biến thất thường của thời tiết.
Có thể xảy ra không theo quy luật bất kể đó là pha nào.
Xin được chuyển sang những thông tin về khí hậu thời tiết trên thế giới.
Thưa quý vị, vào cuối tháng 4, những người yêu thiên văn có thể quan sát hiện tượng mưa sao băng Lyrids.
Nếu thời tiết thuận lợi, đêm ngày 22, rạng sáng ngày 23 tháng này sẽ là lúc lý tưởng nhất cho hiện tượng này.
Theo đó, Lyrids là trận mưa sao băng nhỏ diễn ra trong khoảng từ 16 đến 25 tháng 4 hàng năm.
Với cực điểm rơi vào khoảng đêm 22, 23 cùng tháng.
Nó có nguồn gốc từ các mảnh vụn của sao chổi C1861G1 Thatcher.
Một sao chổi có chu kỳ khoảng 415 năm trên quỹ đạo quanh mặt trời.
Lyrids được coi là một trong những trận mưa sao băng cổ xưa nhất.
Những tài liệu xa xưa nhất ghi nhận về hiện tượng này cho biết nó đã được quan sát từ cách đây 2.500.
Năm. Trận mưa sao băng diễn ra hàng năm từ ngày 16 tháng 4 đến ngày 25 tháng 4.
Cực điểm năm nay rơi vào đêm 22 tháng 4, rạng sáng 23 tháng 4.
Thiên thạch sẽ ra từ chòm sao Lyra Thiên Cầm và có thể xuất hiện ở bất cứ đâu trên bầu trời.
Trên thực tế, Lyrids là trận mưa sao băng nhỏ.
Ngay cả với điều kiện thời tiết tốt và ở các vùng có điều kiện khí quyển ít ô nhiễm.
Thì người quan sát cũng chỉ có thể thấy không quá 20 sao băng mỗi giờ.
Các sao băng đa số không quá sáng và rõ nét.
Vì lý do này, hiện tượng trên sẽ khó được quan sát tại những nơi có mức độ ô nhiễm cao.
Mặt khác, thời điểm cực điểm của hiện tượng này lại gần với lúc trăng non.
Nên ánh sáng từ mặt trăng sẽ che khuất một phần không nhỏ các sao băng mà lẽ ra bạn có thể nhìn thấy.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết thời tiết của các khu vực trong ngày 22 tháng 4.
Thời tiết ở Đông Bắc Bộ sẽ dịu mát hơn do ảnh hưởng của hai đợt không khí lạnh tràn về.
Tại phía Tây Bắc Bộ vẫn duy trì nắng nóng do chịu tác động của gió phơn Tây Nam.
Khoảng ngày 22 tháng 4, không khí lạnh sẽ bắt đầu ảnh hưởng đến các tỉnh miền núi ở phía Bắc.
Từ ngày 23 tháng 4, Hà Nội có mưa, giảm 5 đến 6 độ so với ngày hôm trước.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa to, ngày nắng.
Riêng khu vực Tây Bắc, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, gió nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ, cao nhất từ 32 đến 35 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Nhiệt độ thấp nhất từ 25 đến 28 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 39 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, ngày nắng.
Riêng từ Đà Nẵng đến Phú Yên, nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Nhiệt độ thấp nhất từ 25 đến 28 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 34 đến 37 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, gió nhẹ.
nhiệt độ thấp nhất từ hai mươi hai hai mươi năm độ

Độ, cao nhất từ 33 đến 36 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Nhiệt độ thấp nhất từ 25 đến 28 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 34 đến 37 độ.
Và tiếp theo chương trình sẽ là những thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.

Kết thúc bản tin thời tiết ngày hôm nay của chúng tôi sẽ là thông tin thời tiết của một số thủ đô các nước trên thế giới.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.